Thứ trưởng Bộ Công an. Trong năm 2021, lực lượng cảnh sát cơ động đã duy trì nghiêm chế độ trực ban, trực chiến, triển khai đồng bộ các kế hoạch cùng với quân đội và lực lượng công an nhân dân nói chung, tổ chức bảo vệ tuyệt đối an toàn các mục tiêu quan trọng, các hội nghị, sự kiện chính trị quan trọng của đất nước.
Lực lượng cảnh sát cơ động đã phối hợp với các lực lượng nghiệp vụ của Bộ Công an đấu tranh triệt phá thành công nhiều chuyên án lớn về hình sự, kinh tế, ma túy, môi trường. Đồng.

Cần tiếp tục bám sát, chấp hành nghiêm, toàn diện, trực tiếp, tuyệt đối sự lãnh đạo của Đảng, xây dựng tổ chức thực hiện có hiệu quả kế hoạch, nghị quyết công tác công an và chương trình công tác của lực lượng, tập trung xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động thực sự trong sạch, thực sự vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Cũng trong sáng nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và kiểm tra công tác tại Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân, Bộ Tư lệnh Cảnh sát Cơ động.
Mặc dù là đơn vị mới thành lập, điều kiện cơ sở vật chất phục vụ cán bộ chiến sĩ làm việc, đóng quân còn khó khăn, nhưng Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân đã luôn nỗ lực, chủ động, nêu cao tinh thần trách nhiệm, luôn sẵn sàng nhận và hoàn thành mọi nhiệm vụ được giao.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận, biểu dương những thành tích bước đầu mà Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân đã gây dựng được, đóng góp cho sự phát triển của lực lượng cảnh sát cơ động nói riêng và lực lượng công an nhân dân nói chung.
Bộ trưởng Tô Lâm cho rằng, sắp tới, luật cảnh sát cơ động được Quốc hội thông qua và có hiệu lực thi hành sẽ tạo điều kiện cơ sở pháp lý để lực lượng không quân công an nhân dân phát triển vững mạnh.
Vừa qua, Bộ Chính trị đã ban hành nghị quyết về việc đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Xây dựng lực lượng cảnh sát cơ động đến năm 2025 tiến thẳng lên hiện đại. Đây cũng là căn cứ pháp lý để triển khai xây dựng lực lượng không quân công an nhân dân tiến nhanh lên hiện đại.
Động viên cán bộ chiến sĩ của đơn vị, đồng chí Bộ trưởng cũng yêu cầu toàn thể trung đoàn, đặc biệt là lãnh đạo nòng cốt, phát huy hơn nữa những kinh nghiệm về công tác quản lý, điều hành hoạt động bay, công tác khai thác, sử dụng các phương tiện bay và phương tiện kỹ thuật hàng không để tham mưu giúp lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động xây dựng trung đoàn đi vào hoạt động ổn định, cùng các lực lượng khác bảo vệ vững chắc an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Tin tưởng rằng phát huy truyền thống anh hùng của lực lượng cảnh sát cơ động, Trung đoàn Không quân Công an Nhân dân sẽ từng bước trưởng thành, phát triển vững mạnh, bảo đảm sẵn sàng chiến đấu cao, cơ động nhanh, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Còn vào chiều nay, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và làm việc tại Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Cùng đến thăm có đồng chí Đào Hồng Lan, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy, Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Thứ trưởng Bộ Công an, đại diện các đơn vị cơ quan của Bộ Công an, Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam và các cơ quan của tỉnh Bắc Ninh.
Đến thăm và chúc Tết tại đây, Đại tướng Tô Lâm cùng đoàn đã nghe đại diện Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành báo cáo một số mặt công tác trong thời gian qua, đặc biệt là công tác điều dưỡng, chăm sóc sức khỏe cho các thương bệnh binh trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19.
Phát biểu tại buổi thăm, Bộ trưởng Tô Lâm bày tỏ sự tri ân sâu sắc của lực lượng công an nhân dân đối với công lao to lớn của các đồng chí thương bệnh binh trong sự nghiệp cách mạng cao cả của dân tộc.
Bộ trưởng Tô Lâm tin tưởng trong năm 2022 và những năm tiếp theo, lãnh đạo, cán bộ, nhân viên Trung tâm Điều dưỡng Thương binh Thuận Thành tiếp tục đoàn kết đồng lòng, phát huy truyền thống, vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao, thực hiện thành công chính sách đền ơn đáp nghĩa của Đảng, Nhà nước ta.
Đồng thời mong muốn các đồng chí thương bệnh binh tiếp tục giữ gìn, phục hồi sức khỏe, tiếp tục phát huy phẩm chất tàn nhưng không phế, xứng đáng là những tấm gương về lòng dũng cảm, đức hy sinh, góp phần tạo nguồn động lực để cùng các đồng chí cán bộ nhân viên trung tâm thực hiện tốt chính sách ưu đãi đối với người có công với cách mạng của Đảng và Nhà nước.

Thì cũng là lúc mà lực lượng công an nhân dân gặp nhiều khó khăn, vất vả nhất, đặc biệt là lực lượng công an chính quy cấp xã đóng chân ở các địa bàn vùng sâu, vùng xa, vùng biên giới.
Tuy nhiên, bằng tinh thần trách nhiệm, những chiến sĩ công an nơi biên giới của xã Thượng Trạch, huyện Bố Trạch, tỉnh Quảng Bình đã vững tâm bám trụ, phối hợp cùng với chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón Tết.

tuy nhiên bằng tinh thần trách nhiệm những chiến sĩ công an nhân dân gặp nhiều khó khăn vất vả nhất đặc biệt là lực lượng công an chính quyền địa phương và các lực lượng chức năng bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón tết
tuy nhiên bằng tinh thần trách nhiệm những chiến sĩ công an chính quyền địa phương bảo đảm cho nhân dân vui xuân đón tết